Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương thông báo thay đổi giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh mới.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ 15 giờ chiều nay, mùng 7 tháng 3.
Cụ thể, cơ quan quản lý quyết định giảm 270 đồng một lít đối với xăng E5 RON 92 xuống còn 22.750 đồng một lít.
Giảm 340 đồng một lít đối với xăng RON 95 xuống còn 23.920 đồng một lít.
Như vậy, đây là lần thứ ba giá xăng giảm kể từ đầu năm nay.
Tương tự, giá dầu diesel giảm 300 đồng một lít xuống còn 20.770 đồng một lít.
Ở kỳ điều hành giá xăng dầu gần đây nhất ngày 29 tháng 2, giá xăng dầu được điều chỉnh theo hướng tăng giá xăng, giảm giá dầu.
Cụ thể, mỗi lít xăng tăng 280 cho đến 330 đồng, ngược lại các mặt hàng dầu trừ dầu ma rút giảm 140 đồng một lít.
Tương tự các kỳ trước, tại kỳ điều hành hôm nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập.

Và cũng không chi quỹ bình ổn đối với hầu hết các loại xăng dầu, trừ dầu ma rút chi 300 đồng một lít.
Liên quan đến thị trường xăng dầu, Bộ Công Thương mới đây cho biết sẽ khẩn trương nghiên cứu.
Trình Chính phủ dự thảo nghị định về quản lý kinh doanh xăng dầu theo hướng giảm số lượng doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu.